Huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam với độ che phủ rừng trên 65% và nguồn vàng sa khoáng phong phú đã trở thành điểm nóng về tình trạng khai thác lâm khoáng sản trái phép.
Để ngăn chặn tình trạng này, huyện Phước Sơn đã thành lập các trạm kiểm soát liên ngành, chốt chặn tại các điểm sung yếu, qua đó đã hạn chế được tình trạng khai thác lâm khoáng sản trái phép trên địa bàn.
Cuối năm 2016, huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam đã hình thành 3 tổ kiểm soát chốt chặn tại các cửa rừng và địa điểm sung yếu để kiểm tra người và phương tiện ra vào cửa rừng cũng như các địa điểm khai thác khoáng sản.
Tại các trạm kiểm soát, ngoài lực lượng kiểm lâm còn có lực lượng công an, dân quân, đoàn thanh niên và cán bộ xã.
Mỗi thành viên tại các chốt chặn được luân chuyển thường xuyên hàng tuần để tăng cường hiệu quả kiểm tra, thực thi nhiệm vụ và tạo niềm tin trong nhân dân.
Tổ chức chốt chặn ở các cái trạm kiểm soát này là nhằm phát hiện bắt giữ các cái đối tượng mà mua bán vận chuyển trái phép lâm sản và ngăn chặn cái việc đưa người, phương tiện, dụng cụ vào rừng để khai thác vàng, khai thác khoáng sản, khai thác lâm sản trái phép.
Trước đây là lực lượng nó mỏng, rồi cái trạm kiểm soát nó cũng đặt chưa đúng vị trí.
Bây giờ thì đặt đúng vị trí rồi thì.
Cái trạm kiểm soát này phát huy rất là hiệu quả.
Từ hiệu quả của các chốt kiểm soát trên đường bộ, huyện Phước Sơn đã thành lập thêm các trạm kiểm trên các lòng hồ thủy điện và tổ chức các cuộc truy quét, đẩy đuổi các đối tượng ra khỏi khu vực bảo vệ rừng và khai thác khoáng sản.
Chính vì thế, tình hình khai thác lâm khoáng sản trên địa bàn được kiểm soát khá chặt chẽ.
Trong quá trình thực tế quản lý thì nó có phát sinh những cái điểm nóng, những cái vùng mà nó có nhiều tài nguyên khoáng sản.
Thì có cái đối tượng, có cái tổ chức cá nhân khai thác thì nó tập trung vào đó.
Thì bản thân huyện cũng đã tổ chức có cái chốt chặn một cách rất là linh hoạt, không phải là đóng tại một điểm.
Tất cả các trạm này là hoạt động liên tục nên đã hạn chế đến mức thấp nhất cái việc khai thác tài nguyên khoáng sản.
Cụ thể là trong những năm qua thì số vụ nó giảm đi.
Với sự hình thành các trạm kiểm soát liên ngành và sự vào cuộc quyết liệt của chính quyền địa phương.
Huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam đã ngăn chặn có hiệu quả tình trạng khai thác lâm khoáng sản trái phép trên địa bàn.